Lợi dụng địa hình vắng vẻ, các phương tiện lưu thông với tốc độ cao.
Những tuyến đường dẫn lên sân bay Nội Bài thời gian gần đây liên tục.
Bị kẻ gian lấy trộm các nắp hố ga bằng gang, che chắn rãnh thoát nước hai bên đường.
Sau một thời gian mật phục, ổ nhóm trộm cắp này đã bị công an huyện Đông Anh.
Bắt quả tang ngay tại hiện trường khi tang vật còn chưa kịp đưa đi.
Thời gian gần đây, trên các tuyến đường Võ Nguyên Giáp, Võ Văn Kiệt, Trường Sa, Hoàng Sa.
Thường xuyên xuất hiện tình trạng nắp hố ga chỗ bằng gang đúc, chỗ lại bằng bê tông như thế này.
Nhiều đoạn nắp bê tông hở hàng chục cm.
Thật ra chẳng phải giải pháp kỹ thuật gì cao siêu mà đây chỉ là biện pháp cực chẳng đã.
Nhằm thay thế tạm thời các nắp hố ga bằng gang đã bị lấy trộm suốt nhiều tháng qua.
Đây là một phần tăng vật của các vụ trộm cắp nắp hố ga bị cơ quan công an huyện Đông Anh thu giữ.
Sau một thời gian mật phục, ổ nhóm trộm cắp này bị bắt quả tang trên tuyến đường Võ Văn Kiệt.
Vào ngày 30 tháng 5, nghiện ma túy hơn 10 năm nhưng không có tiền mua thuốc.
Tùng cùng đồng bọn rủ nhau cậy trộm nắp hố ga trên các tuyến đường lớn để bán phế liệu.
Thế nhưng chưa kịp tiêu thụ thì đã bị bắt gọn.
Em thấy có nhiều người lấy rồi, rất nhiều người lấy rồi, cả ô tô rồi cả xe máy nữa.
Người ta chở nhiều thì em lấy thì sẽ không bị phát hiện.
Hôm đấy là em mới lấy được có 7 cái, mới có được 15 phút thì em bị bắt. Để tiện vận.
Chuyển, các đối tượng sử dụng ba xe máy lắp sẵn giá để hàng.
Trên xe còn có sẵn kim tiêm, chờ bán được nắp hố ga sẽ mua ma túy sử dụng.
Các nắp hố ga bằng gang cũng bị đập gãy làm đôi để dễ mang bán dưới dạng hàng phế liệu.
Đang ở nhà làm thợ xây, Chiến được rủ đi chở đồ ăn trộm với tiền thù lao chỉ hơn 100.000 đồng.
Bạn em nói chuyện với em là kêu là vừa mấy hôm trước tao còn khiêng cho thằng Sơn cái đồ vật gì nặng lắm.
Xong Sơn cho tao 150.
Mà kiếm được ra nhiều tiền như thế là em tự nảy ý định là em đi liền, rủ cái là em đi liền.
Dù có giá trị không cao, thế nhưng tình trạng mất trộm nắp hố ga diễn ra thường xuyên liên tục.
Gây nguy hiểm rất lớn cho người tham gia giao thông.
Nhất là ở những tuyến đường các phương tiện lưu thông với tốc độ cao như Võ Nguyên Giáp, Võ Văn Kiệt.
Cảnh báo cũng đề nghị đối với các cái đơn vị chủ quản có cái biện pháp để bảo quản đối với tài sản.
Phối hợp với các đơn vị công an cơ sở để tăng cường công tác tuần tra kiểm soát nhằm tránh giảm tình trạng tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tội trộm cắp tài sản.
Ra lệnh khám xét khẩn cấp và tạm giữ hai đối tượng bị bắt quả tang với hành vi lấy trộm nắp hố ga.
Bên cạnh việc thay thế tạm thời các nắp bê tông thì đơn vị quản lý tuyến đường Võ Văn Kiệt cũng phải dùng móc sắt.
Liên kết các nắp hố ga bằng gang lại với nhau để đối phó với các đối tượng trộm cắp.